Trong những ngày gần đây, tình hình thời tiết diễn biến phức tạp, nắng nóng tiếp tục kéo dài.
Kết hợp với gió Lào thổi mạnh đúng vào thời điểm người dân đốt nương làm rẫy.
Nên nguy cơ cháy rừng tại Điện Biên luôn ở cấp 5, cấp cực kỳ nguy hiểm.
Tỉnh Điện Biên có hơn 2.000 điểm nguy cơ cháy rừng tập trung tại 10 huyện, thị xã, thành phố.
Trong đó huyện Điện Biên có đến 965 điểm, huyện Điện Biên Đông có 731 điểm.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Điện Biên đã chỉ đạo các đơn vị chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị vật tư.
Để sẵn sàng ứng phó khi cháy rừng xảy ra, đồng thời tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện nghiêm việc phòng chống cháy rừng.